Cùng với công tác dập dịch, trước đó, thành phố đã có chủ trương cho học sinh đi học trở lại.
Nhưng với tình hình như hiện tại, số ca bệnh tăng, nếu diễn biến theo chiều hướng xấu hơn.
Thì thành phố sẽ có điều chỉnh linh hoạt đối với việc trở lại trường học của học sinh trên địa bàn.
Theo ông Chử Xuân Dũng, Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội cho biết.
Thành phố vừa có chủ trương cho học sinh đi học trở lại.
Nhưng từ tuần này, số bệnh nhân tăng, do đó nếu tình hình dịch có chiều hướng sâu hơn.
Số ca mắc tăng lên thì thành phố sẽ có điều chỉnh linh hoạt.
Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội yêu cầu các đơn vị sẵn sàng mọi điều kiện theo đúng quy định.
Sở Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Sở Y tế xây dựng hướng dẫn cho các đơn vị khi có các tình huống xảy ra.
Chú trọng đến công tác y tế học đường nhằm đảm bảo sức khỏe cho học sinh khi đến trường.
Trước đó, Ubnd tp Hà Nội thống nhất với đề xuất của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Từ ngày 8 tháng 11, ưu tiên cho học sinh các khối lớp 5, 6, 9, 10 và 12.
Của các trường học thuộc các xã phường thị trấn của 18 huyện và thị xã có mức độ dịch ở cấp độ 1, cấp độ 2.
Trong mười bốn ngày tính đến thời điểm ngày 8 tháng 11 năm 2021.
Không có các ca f trong cộng đồng được học trực tiếp tại trường.
Các khối lớp còn lại học trực tuyến.
Tiếp tục nghỉ học tại nhà. Tuy nhiên, mấy ngày qua, tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đang diễn biến phức tạp hơn khi số ca mắc mới tăng lên.
Hiện thành phố đang có 7 chùm ca bệnh mới phát sinh trong cộng đồng.
Như tại Ô Chợ Dừa, quận Đống Đa, tại Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai.
Tại đường Lê Đức Thọ, quận Nam Từ Liêm, tại An Khánh, huyện Hoài Đức.
Tại Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm, tại Sài Sơn và thị trấn Quốc Oai, huyện Quốc Oai.
Thôn Bạch Chữ, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin Covid của chúng tôi ngày hôm nay.
Kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống sẽ thường xuyên cập nhật những thông tin mới nhất.
Về tình hình dịch bệnh cũng như các chính sách hỗ trợ, thúc đẩy phục hồi.
Phát triển kinh tế xã hội vượt qua đại dịch.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.